Chiều nay ngày 24 tháng 10, vùng áp thấp trên vùng biển phía đông khu vực giữa và Nam Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới. Lúc 16 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Song Tử Tây khoảng 220 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão. Đến chiều ngày 26 tháng 10, vị trí tâm bão trên vùng biển Bình Định đến Bình Thuận, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Trên giữa khu vực Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa có gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Và vùng biển từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Ngoài ra, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có mưa rào và dông. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió mạnh.
Ngay khi thành phố Hà Nội đồng ý mở lại hoạt động vận tải xe khách liên tỉnh, tại các bến xe hoạt động đón trả khách diễn ra nhộn nhịp.
Trong sáng ngày 23 tháng 10 tại bến xe Mỹ Đình, lãnh đạo bến xe cho biết.
Đại diện công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cho biết, đơn vị đang căn cứ vào văn bản hướng dẫn số 4817 trên Sở Giao thông Vận tải gạch QLVT của Sở Giao thông Vận tải để cho các bến xe hoạt động trở lại. Đại diện công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cho biết.
Theo thông báo của văn bản trên thì các bến.
Vùng xanh hoạt động bình thường và không hạn chế tiếp nhận các lượt xe đã có biểu đồ hoạt động tại Hà Nội.
Sau 3 tháng dừng hoạt động từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội có văn bản cho phép xe khách liên tỉnh hoạt động thí điểm với 5% lượt chuyến và chở khách 50% số ghế trên xe.
Đến ngày 20 tháng 10 vừa qua, Sở Giao thông Vận tải có văn bản số 4816 trên Sở Giao thông Vận tải gạch QLVT.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cho phép xe khách liên tỉnh và xe buýt kế cận hoạt động 10 20 lượt chuyến.
Tuy nhiên, cũng trong ngày 20 tháng 10, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tiếp tục ký văn bản số 4817 trên Sở Giao thông Vận tải gạch QLVT ra sau văn bản 4816 gửi các bến xe, trung tâm quản lý và doanh nghiệp vận tải thông báo.
Vận tải xe khách liên tỉnh được phép hoạt động theo quyết định số 1812 của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể quyết định này nêu.
Tổ chức hoạt động vận tải hành khách với tần suất bình thường.
Cùng với đó, văn bản của Sở Giao thông Vận tải trích dẫn cũng nêu rõ, hành khách tại Hà Nội và các tỉnh tại vùng 1, 2, 3 đi và đến Hà Nội không phải test COVID-19.